Sáng nay 12 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Trong một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet với tổng số tiền giao dịch mỗi tháng trên 10 tỷ đồng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Nhóm đối tượng này gồm 6 người có độ tuổi từ 19 đến 26 tuổi, đều có hộ khẩu tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo điều tra, cầm đầu đường dây là Huỳnh Anh Tài, 26 tuổi.
Trước đó khoảng đầu tháng 12 năm 2019, Tài nhận một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng internet 10.000 điểm.
Mỗi điểm tương ứng 25 đồng. Sau đó Tài đem về chia nhỏ làm nhiều tài khoản.
Rồi giao dịch cho các đối tượng còn lại để tham gia cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Tính đến thời điểm bị bắt, chỉ trong vòng hơn một tháng, nhóm này đã tham gia cá độ bóng đá với các con bạc.
Tổng số tiền giao dịch trên 10 tỷ đồng. Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã tạm thu giữ.
Trên 70 triệu đồng tiền mặt, 6 điện thoại di động, một máy tính xách tay cùng nhiều đồ vật và tài liệu có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.